Ngày 12 tháng 7, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam 5 nghi can gây ra gần 40 vụ cướp tài sản của nữ công nhân tại các khu công nghiệp trên địa bàn.
Năm nghi can bị bắt gồm Phan Văn Vũ, Phan Văn Tý Nhỏ, Phan Thị Cẩm Nhừng, Nguyễn Văn An và Nguyễn Văn Hy.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng trên không nghề nghiệp, từ tỉnh Kiên Giang và Bạc Liêu đến thành phố Biên Hòa thuê nhà ở.
Hàng ngày, các đối tượng điều khiển hai xe máy phân khối lớn đi đến một số tuyến đường gần các khu công nghiệp, cướp được tài sản rồi mang đi bán tại các tiệm cầm đồ, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện chót lọt gần 40 vụ cướp giật tài sản của nữ công nhân trên địa bàn các khu công nghiệp tại thành phố Biên Hòa.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.